Cả nước có tới 100.000 hộ dân nằm trong vùng có nguy cơ sạt lở và số lượng các hộ này đang tăng lên do nhiều yếu tố cả khách quan và chủ quan.
Vì vậy, việc xây dựng các công trình dân cư phòng chống lụt bão, đặc biệt là ở khu vực miền núi.
Cần được tính toán kỹ càng, hạn chế tối đa thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Cũng theo Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vừa khảo sát thực tế tại bản Sa Ná, xã Nam Mèo, huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Phối hợp với các ban ngành địa phương đánh giá rút kinh nghiệm, đưa ra các giải pháp khắc phục hậu quả, tái thiết sau thiên tai.
Một trong những vấn đề được quan tâm hiện nay là thực trạng các khu vực sinh sống của đồng bào khu vực miền núi.
Thường bám theo địa hình sông suối, tiềm ẩn nhiều rủi ro mỗi mùa mưa lũ.
Tới gần 100.000 các cái hộ dân đang nằm ở trong những khu vực nguy hiểm và các cái khu vực này thì nó liên tục là tăng lên.
Bởi vì chúng ta thấy rằng là các hoạt động kinh tế xã hội.
Rồi cũng như là số lượng.
Dân cư của chúng ta thì ngày càng gia tăng.
Cái việc mà vị trí ở nó càng thiếu đi.
Và cái công tác quy hoạch của dân cư của chúng ta khu vực miền núi.
Khu vực mà dễ xảy ra lũ quét sạt lở đất nhất thì cũng thực sự là cái sự quan tâm chưa được sâu sát.
Quy hoạch dân cư khu vực miền núi là nhiệm vụ trọng tâm để bảo vệ tính mạng.
Tài sản của người dân, cơ sở hạ tầng của đất nước.
Việc xây dựng các công trình dân cư phòng chống lụt bão.
Đặc biệt ở khu vực miền núi cần được tính toán kỹ để hạn chế thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Tổng cục Phòng chống thiên tai đang lập dự án báo cáo chính phủ về những điểm dân cư nằm trong vùng nguy cơ sạt lở.
Từ đó xây dựng, hướng dẫn chi tiết công tác ứng phó khi xảy ra thiên tai.